Từ nhiều nguồn vốn khác nhau, ngày càng có nhiều ngư dân tỉnh Quảng Nam mạnh dạn đóng mới tàu cá có công suất lớn vươn khơi bám biển.
Đến nay, tổng số tàu thuyền trong toàn tỉnh lên đến gần 4.300 chiếc.
Tuy nhiên, cùng với việc tăng nhanh số lượng tàu thuyền, tỉnh Quảng Nam đang đối mặt với khó khăn mới.
Đó là thiếu nguồn nhân lực lao động đối với những ngành nghề khai thác chính trên biển.
Phóng sự thực hiện tại huyện Núi Thành, địa phương có đội tàu thuyền hùng mạnh nhất của tỉnh Quảng Nam.
Núi Thành là một trong những huyện trọng điểm nghề cá của tỉnh Quảng Nam.
Toàn huyện hiện có 2.310 tàu thuyền các loại, chiếm hơn một nửa tổng số tàu thuyền đánh cá trong toàn tỉnh.
Ngành khai thác thủy sản đã trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương.
Tuy nhiên, trong số hơn 200 tàu thuyền có công suất từ 400 cv đến 1.100 cv.
Chuyên hành nghề lưới vây ánh sáng, lưới vây đảo, câu mực khơi dài ngày ở các ngư trường xa bờ.
Đang đối mặt với tình trạng thiếu hụt lao.

Mà để cho nó ổn định cái lao động trên cái phương tiện cái ngành nghề đánh bắt chính của xã Tam Quang á, là chúng ta phải tập trung lại xác định ngành nghề chính để tuyên truyền vận động cho ngư dân. Đó là nghề lưới vây ánh sáng, lưới vây đổ, câu mực xà, những cái nghề mà vươn khơi đánh bắt xa bờ có hiệu quả, là chúng ta nâng cấp các phương tiện lớn hơn. Có thể là chúng ta thu nhỏ lại các cái phương tiện dưới 90 CV. Cùng với việc đóng mới tàu có công suất lớn, trang thiết bị đi.
là một loại lưới vây ánh sáng lưới vây đảo câu mực khơi dài ngày ở các ngư trường xa bờ